Theo Chi cục Kiểm lâm Cà Mau, tình hình khô hạn trên diện rộng đã đặt hơn 41.000 ha rừng tại Cà Mau trước nguy cơ cháy rừng.
Vì vậy địa phương đang có nhiều giải pháp để bảo vệ nghiêm ngặt diện tích rừng nêu trên.
Số liệu thống kê mới nhất của ngành kiểm lâm, toàn tỉnh hiện có gần 13.200 ha rừng ở mức báo động cháy cấp nguy hiểm, cấp 4.
Và gần 3.000 hectare rừng ở mức báo động cháy cấp cực kỳ nguy hiểm.
Trong đó đơn vị có diện tích rừng bị khô hạn lớn nhất phải kể đến công ty lâm nghiệp U Minh Hạ với diện tích gần 19.600 ha.
Tiếp theo là vườn quốc gia U Minh Hạ có diện tích rừng khô hạn hơn 8.500 ha.
Do vậy mùa khô năm nay, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau chú trọng đẩy mạnh tuyên truyền vận động đến các chủ rừng, người dân trên lâm phần tích cực bảo vệ rừng.
Cùng với đó, các đơn vị hạt kiểm lâm đã đặt biển cảnh báo cấp độ cháy, gắn biển thông báo cấm lửa.
Cấm người không có trách nhiệm vào rừng, tăng cường lực lượng làm nhiệm vụ canh lửa.
Luồn rừng tuần tra nhằm quản lý chặt chẽ người ra vào rừng, hạn chế nguy cơ cháy rừng.